Theo thông tin mới nhất, vụ nổ súng tại trung tâm thương mại cao cấp Siam Paragon ở thủ đô Bangkok của Thái Lan.
Đã khiến hai người thiệt mạng và 5 người khác bị thương, trong đó một người mang quốc tịch Trung Quốc và một người mang quốc tịch Myanmar thiệt mạng.
Hai trong số 5 người bị thương cũng là người nước ngoài, gồm một nam giới người Trung Quốc và một phụ nữ người Lào.
Nghi phạm vụ xả súng là một thiếu niên nam 14 tuổi và đã được đưa đến đồn cảnh sát Pathumwan để thẩm vấn.
Thiếu niên này trước đây đã được điều trị các vấn đề về sức khỏe tâm thần tại bệnh viện Rajavithi.
Tại đồn cảnh sát, nghi phạm có biểu hiện sợ sệt và hoang tưởng, nói rằng cậu đã nghe thấy nhiều giọng nói bảo mình phải bắn người.
Nghi phạm được cho là một sinh viên một trường tư ở Bangkok và nghiện trò chơi điện tử.
Khi khám xét phòng của thiếu niên này tại nhà, cảnh sát đã tìm thấy nhiều viên đạn, trong đó có 49 viên đạn 9 ly và 15 viên đạn đã qua sử dụng với nhiều kích cỡ khác nhau.
Cảnh sát cũng tìm thấy trên điện thoại của nghi phạm có video vi phạm nghi phạm đang luyện.
Tiếp theo là một số thông tin đáng chú ý về các vụ hỏa hoạn, tai nạn tại Nigeria và Italia.
Ít nhất 18 người, trong đó có một thai phụ, đã thiệt mạng tại bang Rivers, miền Bắc Nigeria, khi một nhà máy lọc dầu bất hợp pháp bất ngờ cháy nổ vào tối muộn ngày 2 tháng 10 theo giờ địa phương.
Giới chức an ninh Nigeria cho hay 18 nạn nhân chết cháy không thể nhận diện, trong khi 25 người bị thương đã được cơ quan chức năng giải cứu.
Nguyên nhân vụ hỏa hoạn chưa được xác định.
Và hiện không rõ có bao nhiêu người có mặt tại nhà máy này tại thời điểm xảy ra cháy nổ.
Trong khi đó tại Italia, ít nhất 21 người đã tử vong và 18 người khác bị thương khi một chiếc xe buýt chở khách du lịch bị rơi khỏi một cây cầu và bốc cháy gần thành phố Venice, miền bắc nước này.
Giới chức địa phương cho hay, chiếc xe buýt đã đột ngột chệch khỏi đường đi và lao khỏi thành cây cầu có độ cao khoảng 15 mét và rơi vào đường dây điện khiến xe bốc cháy.
Hiện cảnh sát vẫn đang triển khai công tác tìm kiếm các nạn nhân tại hiện trường.
Nguyên nhân vụ tai nạn chưa được xác định.
Thủ tướng Italia đã gửi lời chia buồn và khẳng định chính phủ đồng cảm với các nạn nhân, gia đình và bạn bè của họ.
Với 216 phiếu thuận và 210 phiếu chống, các nghị sĩ tại Hạ viện Mỹ ngày 3 tháng 10 đã bỏ phiếu thông qua quyết định cách chức Chủ tịch Hạ viện Kevin McCarthy.
Trong bối cảnh cuộc đấu đá nội bộ giữa các thành viên Đảng Cộng Hòa đã khiến Quốc hội Mỹ lún sâu vào tình trạng hỗn loạn, chỉ vài ngày sau khi ngăn chặn được việc chính phủ đóng cửa trong gang tấc.
Sau cuộc bỏ phiếu trên, Chủ tịch Ủy ban Tài chính Hạ viện, Hạ nghị sĩ Cộng hòa Patrick McHenry, sinh năm 1975, đại diện của bang North Carolina, sẽ tạm thời đảm nhiệm vị trí quyền Chủ tịch Hạ viện cho đến khi cơ quan lập pháp này bầu nhà lãnh đạo mới.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử Hạ viện Mỹ loại bỏ nhà lãnh đạo của mình, được thúc đẩy bởi một nhóm tương đối nhỏ các thành viên Đảng Cộng hòa cánh hữu.
Sau khi ông McCarthy đã dựa vào phiếu bầu của Đảng Dân Chủ để thông qua nghị quyết gia hạn tài trợ tạm thời cho chính phủ tiếp tục hoạt động thêm 45 ngày tới ngày 17 tháng 11.
Trong một động thái mới nhất, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã hối thúc Hạ viện nước này cần phải nhanh chóng bầu chọn một chủ tịch mới thay thế ông Kevin McCarthy.
Theo giới quan sát, việc bãi miễn ông McCarthy khiến Đảng Cộng hòa tại Hạ viện hiện rơi vào tình trạng hỗn loạn mới.
Quyền Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez hôm qua đã chấp nhận đề cử.
Của nhà vua Felipe Đệ Lục trong nỗ lực thành lập một chính phủ mới sau khi lãnh đạo đảng cánh hữu đã không vượt qua được cuộc bỏ phiếu tại Hạ viện vào hồi tuần trước.
Phát biểu họp báo, ông Sanchez cho hay sẽ bắt đầu đàm phán với các chính đảng lớn khác tại Hạ viện, trừ đảng cực hữu Vox, ngay trong hôm nay ngày 4 tháng 10.
Khẳng định nỗ lực thành lập một chính phủ liên minh càng sớm càng tốt nhằm đảm bảo sự ổn định chính trị cho đất nước.
Để trở thành thủ tướng nhiệm kỳ mới, ông Sanchez sẽ phải nhận được sự ủng hộ của tối thiểu 176 trong tổng số 350 nghị sĩ trong cuộc bỏ phiếu tại Hạ viện.
Hiện thời điểm diễn ra cuộc bỏ phiếu này chưa được ấn định, nhưng theo luật sẽ phải diễn ra trước ngày 27 tháng 11.
Nếu sau ngày này, Tây Ban Nha vẫn chưa thể có thủ tướng, một cuộc tổng tuyển cử mới sẽ phải được tổ chức.
Các đại sứ của Liên minh châu Âu EU đã nhất trí về một khuôn khổ trừng phạt sẽ được áp dụng đối với các tác nhân chính trong cuộc chiến ở Sudan.
Lệnh phong tỏa tài sản và cấm nhập cảnh.
Đề xuất trừng phạt đã được gửi vào tháng 7, nhưng mãi đến ngày 2 tháng 10 mới được thông qua.
Ngoại trưởng các nước thành viên EU vẫn cần đưa ra quyết định cuối cùng vào cuối tháng này.
Trước khi khối có thể bắt đầu bổ sung các cá nhân và tổ chức vào danh sách trừng phạt.
Mỹ, Anh, Na Uy và Đức đang có kế hoạch đệ trình kiến nghị lên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Để tiến hành một cuộc điều tra về các cáo buộc tàn bạo ở Sudan, bao gồm cả các vụ giết người có động cơ sắc tộc.
Cuộc giao tranh giữa các bên đã khiến nhiều người phải rời bỏ nhà cửa và gây ra một cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Báo cáo của Tổ chức Di cư Quốc tế cho biết hiện có gần 4,3 triệu người dân phải lánh nạn trong lãnh thổ Sudan.
Và phần lớn trong số này đến từ thủ đô Khartoum, nơi giao tranh diễn ra ác liệt nhất.
Trong khi đó, 1,2 triệu người còn lại đã rời khỏi Sudan để tới các nước láng giềng như Cộng hòa Sát, Ai Cập và Nam Sudan.
Ngoại trưởng Canada Melanie Joly đã kêu gọi Ấn Độ phá băng trong quan hệ song phương.
Thông qua các đàm phán ngoại giao kín. Lời kêu gọi được đưa ra sau khi New Delhi được cho là đã ra lệnh.
Buộc 2 phần 3 số nhân viên ngoại giao của Canada phải rời khỏi nước này.
Động thái của Ottawa nhằm tìm cách tiếp tục duy trì sự hiện diện ngoại giao một cách đầy đủ tại New Delhi.
Diễn ra sau khi có tin Ấn Độ buộc Canada phải rút hơn 40 nhà ngoại giao khỏi quốc gia Nam Á này.
Mối quan hệ giữa Ấn Độ và Canada trở nên căng thẳng sau khi Thủ tướng Canada Justin Trudeau phát biểu trước Quốc hội hồi tháng 9.
Rằng Ottawa nghi ngờ các đặc vụ.
Của Ấn Độ có liên quan đến cái chết của thủ lĩnh ly khai Hardeep Singh Nijjar.
Chính phủ Ấn Độ hiện nay vẫn bác bỏ cáo buộc này.
Quan hệ Canada và Ấn Độ đã xấu đi rõ rệt và sẽ xuống tới mức thấp hơn nữa nếu vụ trục xuất hàng loạt này diễn ra.
Bà Jolie lập luận rằng trong những thời điểm thực sự căng thẳng, càng đòi hỏi sự hiện diện của các nhà ngoại giao tại địa bàn.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Quốc hội Indonesia hôm qua đã bỏ phiếu thông qua luật thủ đô nhà nước sửa đổi.
Theo đó, không chỉ ngăn chặn việc thay đổi dự án di rời thủ đô từ Jakarta đến tỉnh Đông Kalimantan.
Mà còn tăng quyền hạn cho chính quyền thủ đô mới Nusantara trong việc quản lý ngân sách riêng.
Cụ thể, luật thủ đô nhà nước sửa đổi quy định chính quyền thủ đô mới Nusantara có thể quản lý ngân sách và quỹ đất thương mại trong thành phố.
Cho phép tìm kiếm nguồn tài trợ từ các nhà đầu tư tư nhân.
Theo Cơ quan Kế hoạch Phát triển Quốc gia Indonesia, một trong các điều khoản quan trọng của luật sửa đổi.
Là cho phép các nhà đầu tư sở hữu chứng nhận đất đai với thời hạn 190 năm, chia thành hai giai đoạn hoặc chu kỳ 95 năm.
Việc sửa đổi luật là rất quan trọng để đảm bảo với các nhà đầu tư rằng sự phát triển của thủ đô mới Nusantara sẽ được tiếp tục theo kế hoạch đến năm 2045.
Năm 2019, Tổng thống Joko Widodo lần đầu công bố kế hoạch di rời thủ đô.
Song tiến độ dự án đã bị trì hoãn do đại dịch COVID-19, dẫn đến tâm lý lo ngại của giới đầu tư trong bối cảnh nhiệm kỳ của ông sắp kết thúc.
Đợt hạn hán nghiêm trọng hiện nay tại khu vực rừng nhiệt đới Amazon ở Brazil không chỉ gây gián đoạn nguồn lương thực và nước ngọt.
Mà còn làm trầm trọng hơn tình trạng mực nước thấp ở các dòng sông, vốn là tuyến vận tải chính ở trong vùng.
Là nơi sinh sống của khoảng 4 triệu người, trong đó đa phần là người bản địa, bang Amazonas, bang có diện tích lớn nhất quốc gia Nam Mỹ.
Chiếm một phần đáng kể diện tích rừng Amazon.
Tình trạng hạn hán kéo dài hiện nay đã buộc chính quyền bang phải ban bố tình trạng khẩn cấp về môi trường.
Và triển khai một lực lượng đặc nhiệm để hỗ trợ những người bị ảnh hưởng.
Không chỉ gián đoạn nguồn cung nhu yếu phẩm, đợt hạn hiện nay còn ảnh hưởng đến sinh kế của cộng đồng sống ven sông.
Việc thiếu nước không chỉ làm chết cá, gây ô nhiễm môi trường mà còn làm trầm trọng hơn các vụ cháy rừng.
Dự báo các hậu quả sâu rộng và kéo dài của đợt hạn hán này có thể kéo dài tới vài năm.
Thưa quý vị, thời gian qua trên thế giới và tại Việt Nam đã xảy ra nhiều vụ cháy do pin xe điện.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Làm thế nào để phòng tránh và quan trọng nhất là xử lý các đám cháy do pin lithium?
Theo các chuyên gia, pin lithium dùng phổ biến cho các dòng xe đạp, xe máy điện hiện nay.
Nếu cháy thì sẽ rất khó để dập tắt theo cách thông thường, thậm chí nếu dùng nước để chữa cháy thì có thể gây nổ.
Chính vì vậy, các lực lượng phòng cháy chữa cháy đang không ngừng tìm hiểu các công nghệ, biện pháp để ứng phó với những trường hợp như thế này.
Câu chuyện tại Mỹ sau đây cũng sẽ kết thúc bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Ông Chris là một lính cứu hỏa với bề dày kinh nghiệm.
Những ngày này, ông cùng đội của mình tăng cường mô phỏng và tìm các biện pháp hiệu quả để xử lý đám cháy do pin lithium ion.
Chuẩn bị sẵn sàng ứng phó khi có tai nạn xảy ra.
Thách thức xử lý đám cháy này rất lớn, chưa có nhiều thí nghiệm khoa học giải thích lý do và quá trình phát nổ của loại pin này.
Cần bao nhiêu nước để dập những đám cháy như này?
Với những đám cháy liên quan đến xe chạy xăng, chúng tôi phải dùng tới 1.000 đến 2.000 lít nước.
Thì với đám cháy do pin xe điện, con số này nhân lên 10 lần.
Theo báo cáo của Sở Cứu hỏa một số thành phố tại Mỹ, trong 4 năm trở lại đây,
Những vụ cháy do pin lithium tăng 142% tại San Francisco và tăng 633% tại New York.
Trong đó có ít nhất 11 người tử vong và 269 người bị thương.
Pin lithium xuất hiện khắp nơi trong cuộc sống hiện đại ngày nay, từ điện thoại di động cho đến các phương tiện di chuyển.
Các chuyên gia cho hay, khi phát nổ, loại pin này có thể gây ra những đám cháy khó lường và để lại hậu quả thảm khốc.
Nguyên nhân đến từ hiện tượng thoát nhiệt.
Khi pin có hiện tượng thoát nhiệt, tế bào lithium ion đi.
Vào trạng thái không thể kiểm soát, tự đốt nóng và gây ra khí dễ cháy.
Nếu lượng khí này không được xử lý, ngay khi thoát ra ngoài môi trường, nó có thể phát nổ.
Hiện thực nguy hiểm là vậy. Thế nhưng làm thế nào để kiểm soát và xử lý những trường hợp cháy nổ liên quan đến pin lithium?
Đây là điều vẫn còn bỏ ngỏ.
Trước khi đến đây, bao nhiêu người trong số các bạn đã được luyện tập thực tế xử lý các đám cháy do pin?
Câu trả lời là chưa có nhiều lính cứu hỏa được đào tạo bài bản về vấn đề này.
Theo báo cáo của CBS News, chỉ có
Lực lượng cứu hỏa tại Mỹ có kinh nghiệm xử lý các đám cháy do pin lithium ion gây ra.
Để tăng cường khả năng ứng phó trước những tai nạn không mong muốn liên quan đến cháy nổ xe điện.
Cơ quan quản lý cứu hỏa Hoa Kỳ đã đưa ra nhiều biện pháp và khóa huấn luyện cho lực lượng cứu hỏa xứ sở cờ hoa.
Chúng tôi đang tăng cường nghiên cứu và học tập hàng ngày để giải quyết vấn đề này.
Trong khi đó, các hãng xe tại Mỹ cũng có những biện pháp để giải quyết vấn nạn này.
Hãng GM đã sử dụng những kiến thức trong lắp đặt và thử nghiệm xe điện để cho ra các khóa đào tạo về phòng chống cháy nổ do pin xe điện.
Đến nay chúng tôi đã tổ chức 25 khóa đào tạo, tiếp cận được khoảng 5.000 lính cứu hỏa và các lực lượng phản ứng nhanh trên khắp nước Mỹ.
Một trong những vấn đề gây đau đầu với lực lượng phòng cháy chữa cháy đó là các thiết bị sử dụng pin lithium không giống nhau.
Chính vì vậy, nhóm lính cứu hỏa phải dựa nhiều vào các hướng dẫn khẩn cấp của mỗi hãng xe để hiểu cơ chế và biết phải làm gì khi có trường hợp cháy nổ xảy ra.
Kỷ nguyên của xe điện đã đến và chúng ta không có thời gian chờ đợi.
Ngoài việc người sử dụng phải tự nâng cao ý thức, học cách sử dụng an toàn.
Thì việc có những đội ngũ ứng cứu được đào tạo, được trang bị đầy đủ kiến thức về loại pin này cũng rất quan trọng.